Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa công bố dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng để lấy ý kiến bộ ban ngành và người dân.
Theo đề xuất tại dự thảo, từ ngày 1 tháng 7, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng có thể được tăng thêm 6,92% đối với 8 đối tượng.
Gồm: 1. Cán bộ công nhân viên chức, kể cả người có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người nghỉ hưu từ Quỹ Bảo hiểm xã hội Nông dân Nghệ An chuyển sang, quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu hàng tháng.
Cán bộ xã, phường, thị trấn chuyên trách và không chuyên trách cấp xã đang hưởng lương hưu và trợ cấp hàng tháng.
Người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng. Người được hưởng trợ cấp hàng tháng cho những người có từ đủ 15 năm đến dưới 20 năm công tác thực tế, đã hết thời hạn hưởng trợ cấp mất sức lao động. Công nhân.
Cao su đang hưởng trợ cấp hàng tháng. 4. Cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng trợ cấp hàng tháng theo quyết định số 130 CP ngày 20 tháng 6 năm 1975 của Hội đồng Chính phủ và quyết định số 111 HDBT ngày 13 tháng 10 năm 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Quân nhân tham gia kháng chiến chống Mỹ cứu nước và có dưới 20 năm công tác trong quân đội đã phục viên xuất ngũ về địa phương, đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Công an nhân dân tham gia kháng chiến chống Mỹ, có dưới 20 năm công tác trong công an nhân dân đã thôi việc xuất ngũ về địa phương, đang hưởng trợ cấp hàng tháng.